Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang điều tra làm rõ vụ việc một nam thanh niên ngồi uống nước tại quán cà phê.
Bị hai đối tượng cầm dao dựa lao vào đánh chém tới tấp gây hoang mang dư luận.
Trước đó, trên mạng xã hội lan truyền một đoạn clip ghi lại cảnh một nam thanh niên đang ngồi uống nước tại quán.
Thì bị hai đối tượng điều khiển xe máy đi đến lao vào đánh chém tới tấp.
Vụ việc xảy ra vào lúc 16 h 47 phút chiều ngày hôm qua 22 tháng 4 tại quán cà phê ở đường Hoàng Diệu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Sau khi đoạn clip được đăng tải, rất nhiều người đã vào chia sẻ và bình luận, thể hiện thái độ bức xúc, kinh hãi.
Trước hành vi côn đồ, xem thường pháp luật, xem thường mạng sống người khác của hai đối tượng trên.